Kỳ thi tuyển sinh lớp 10 tại thành phố Hồ Chí Minh đã tạm hoãn do ảnh hưởng của Covid-19 cho đến khi có thông báo mới.
Vậy thì phương án nào là phù hợp cho mùa tuyển sinh lớp 10 năm nay?
Thi tuyển hay là xét tuyển.
Mời quý vị cùng lắng nghe ý kiến của các chuyên gia giáo dục trong phóng sự sau đây.
Những năm gần đây, thi vào lớp 10 tại tp hcm căng thẳng và thu hút sự chú ý của phụ huynh nhiều hơn là thi đại học.
Dù biết áp lực nhưng có thể nói đến nay chưa thể tìm ra phương án nào tối ưu để thay thế kỳ thi tuyển sinh lớp.
Nếu xét tuyển mà không thi thì dựa vào đâu để nhận 60% học sinh vào các trường công lập, phân luồng học sinh sau trung học cơ sở?
Nếu chỉ dựa vào kết quả lớp 9 và nhận xét của nhà trường thì rõ ràng không công bằng vì các trường sẽ nhận xét không đều tay.
Cụ thể là để xét tuyển chắc chắn là sẽ dựa trên một số tiêu chí.
Trong đó có những tiêu chí quan trọng như là.
Căn cứ vào cái.
Xếp loại hạnh kiểm, xếp loại học lực.
Từng năm học của 4 năm học ở cấp trung học cơ sở.
Đặc biệt là mỗi trường có ban giám hiệu quản lý.
Và sự quản lý này cũng không được đều tay.
Đối với những trường mà ban giám hiệu quản lý chặt chẽ.
Để chú trọng đến chất lượng.
Thì cái yêu.

phương án khác
Có thể nói phương án xét tuyển đã bộc lộ một số bất cập về tính công bằng.
Và sẽ gây ra nhiều khó khăn trong việc đưa ra các tiêu chí tuyển sinh.
Vào trường trung học phổ thông top đầu.
Vì vậy, một giải pháp dung hòa là thực hiện xét tuyển kết hợp thi tuyển.
Phương án thứ nhất thì chúng ta có thể sử dụng xét tuyển.
Cho những học sinh và cho những trường mà phụ huynh và học sinh không có nguyện vọng thi tuyển.
Thì đối với các trường nội thành hoặc là những trường có tỷ lệ chọi cạnh tranh cao.
Chúng ta vẫn nên sử dụng thi tuyển cho học sinh vào lớp 10.
Phương án thứ ba thì nó trung hòa giữa hai hình thức.
Vừa xét tuyển vừa thi tuyển đối với một số trường.
Có thể có cái tính cạnh tranh cũng khá cao.
Nhưng không phải là rất cao như ở một số trường khác.
Thì ba phương án này có thể giúp cho thành phố giảm bớt đi.

Lệ tập trung học sinh trong một cái thời gian ngắn.
Cũng như là trong lúc mà có nguy cơ cao về dịch bệnh như thế này.
Không riêng gì kỳ tuyển sinh lớp 10.
Hàng loạt kỳ thi tuyển sinh tại tp hcm phải thông báo tạm hoãn vì dịch Covid-19.
Điển hình như kỳ khảo sát vào lớp 6.
Trường chuyên Trần Đại Nghĩa, tuyển sinh vào lớp 10 trường trung học thực hành.
Thuộc trường Đại học Sư phạm tp hcm.
Trong bối cảnh có nhiều phương án.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cũng cần có lộ.
Trình cụ thể phù hợp với tình hình thực tế.
Để phụ huynh và học sinh an tâm.